Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh vừa tiến hành khảo sát một số điểm nóng về ngập lụt trên địa bàn thành phố.
Và cho biết sẽ triển khai nhiều biện pháp đồng bộ để giải quyết tình trạng ngập lụt diễn biến nghiêm trọng thời gian vừa qua.
Theo đó, nguyên nhân dẫn đến tình trạng ngập nước trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh không chỉ đến từ triều cường mưa lớn.
Mà còn đến từ công tác quản lý hệ thống kênh rạch còn lỏng lẻo.
Bên cạnh đó, ý thức của một số người dân chưa cao, xả rác bừa bãi, lấn chiếm kênh rạch.
Hệ thống thoát nước để xây dựng nhà cửa, làm thu hẹp dẫn đến tắc nghẽn dòng chảy.
Trong thời gian tới, thành phố yêu cầu các đơn vị địa phương phải có giải pháp mạnh.
Kiểm soát chặt chẽ không để xảy ra tình trạng hộ dân lấn chiếm kênh rạch.
Bên cạnh đó, các đơn vị liên quan cần phối hợp, sớm triển khai các biện pháp nhanh chóng giải quyết tình trạng ngập lụt.
Do mưa lớn tại khu vực sân bay Tân Sơn Nhất và rạch Cầu Suối, góp phần thoát nước cho khu vực dân cư, khu vực xung quanh.
Ngoài ra thành phố cũng thông qua chủ trương mở rộng một số lòng kênh, khơi thông dòng chảy.
Tăng khả năng tiêu thoát nước và giao trung tâm chống ngập phối hợp với địa phương.
Khảo sát lập dự án một số điểm nóng về ngập lụt để có phương án triển khai.